Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân, Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới tỉnh Thái Nguyên giai đoạn hai nghìn.
Dự và phát biểu có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020, cùng dự có các cơ quan bộ ban ngành trung ương.

Tuy nhiên, Thái Nguyên vẫn còn một số hạn chế nhất định trong xây dựng nông thôn mới. Phó Thủ tướng đề nghị các xã đã đạt chuẩn tiếp tục duy trì, nâng cao chất lượng các tiêu chí, chú trọng xây dựng các chuỗi liên kết sản xuất gắn với bảo quản, chế biến sản phẩm.
Phát triển các sản phẩm thế mạnh của địa phương theo chương trình OCOP gắn với xây dựng thương hiệu, ưu tiên quan tâm bố trí nguồn lực thỏa đáng để hỗ trợ xây dựng nông thôn mới tại các thôn bản vùng sâu.